Đoạt tài sản. Theo kết quả điều tra ban đầu, thông qua các tài khoản giả mạo, các đối tượng này đã đánh cắp mật khẩu và những thông tin cá nhân, lịch sử trò chuyện của những người truy cập, sau đó mạo danh là chủ nhân của Facebook bị hack, gửi tin nhắn cho những người thân của họ tại Việt Nam để vay tiền, nhờ mua đồ, mua thẻ điện thoại hoặc gửi tiền sang. Do nhầm tưởng là người thân của mình nên nhiều người tại Việt Nam đã gửi tiền vào tài khoản ở ngân hàng do các đối tượng đưa ra. Với thủ đoạn trên, chỉ trong vòng gần một tháng trở lại đây,
Ba đối tượng đã lừa đảo của hàng trăm người dân trên toàn quốc với tổng số tiền lên đến gần 4 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Ai là nạn nhân đã gửi tiền vào số tài khoản đứng tên Phạm Thị Thùy Dung.
Ngân hàng Agribank chi nhánh Kiến Thụy Hải Phòng đang hiển thị trên màn hình.
Thì liên hệ với công an huyện Như Xuân để được giải quyết.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang sàng lọc và lập hồ sơ gần 10 đối tượng.
Để xử lý về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời lập hồ sơ xử lý chủ cơ sở đã để khách sử dụng ma túy trong quán karaoke.
Vào tối ngày 27 tháng 2, đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai kiểm tra quán karaoke OK M và T đóng tại phường Hóa An đã phát hiện nhiều đối tượng tụ tập nghi sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, cơ quan công an đã phát hiện và thu giữ 4 viên thuốc lắc.
Một gói ma túy tổng hợp, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy cùng với nhiều tăng vật liên quan khác.
Trước những dấu hiệu vi phạm trên, Công an thành phố Biên Hòa tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý đối với chủ cơ sở đã để khách sử dụng ma túy trong quán.
Thực hiện nhiều vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Đối tượng Hà Văn Trung sinh năm 1992, trú tại khu phố 8, phường 5, thành phố Đông Hà, vừa bị cơ quan công an bắt giữ.
Sau khi nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về vụ mất cắp xe máy tại phường 1.
Công an thành phố Đông Hà đã khẩn trương vào cuộc điều tra.
Sau khoảng 5 tiếng đồng hồ thì công an thành phố Đông Hà làm rõ đối tượng Hà Văn Trung là thủ phạm của vụ trộm.
Đồng thời thu hồi tăng vật là chiếc xe máy.
Tiếp tục đấu tranh, đối tượng Trung khai nhận trước đó đã thực hiện 3 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Đông Hà.
Được biết, đối tượng Hà Văn Trung là đối tượng nghiện đã có tiền án tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Một vụ cháy lớn vừa xảy ra tại một căn nhà 3 tầng kinh doanh các loại hàng gia dụng, kẹp tóc, hóa mỹ phẩm.
Nằm liền kề với chợ Hạnh Thông Tây, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh vào chiều nay.
May mắn ba người trong nhà đã thoát nạn trong gang tấc.
Vào khoảng 12 giờ 30 phút, ngọn lửa bùng phát từ khu vực tầng trệt kinh doanh phụ kiện điện thoại rồi lan lên hai tầng phía trên.
Thời điểm này có 6 người đang ở bên trong căn nhà bị mắc kẹt kêu cứu.
Ngọn lửa bùng lên dữ dội và nhanh chóng lan rộng, uy hiếp các căn nhà liền kề khiến nhiều người xung quanh vội di tản.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh huy động nhiều phương tiện.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ có mặt để chữa cháy.
Lực lượng chức năng đã tiếp cận tầng trên cao và hướng dẫn 5 người thoát nạn ra ngoài.
Trực tiếp đưa một người phụ nữ 50 tuổi mắc kẹt ra ngoài an toàn, đồng thời nỗ lực khống chế không để lửa cháy lan ra xung quanh.
Đến 13 h 30 phút, ngọn lửa được dập tắt. Vụ cháy không có thiệt hại về người nhưng làm tài sản khu vực tầng trệt căn nhà bị thiêu rụi.
Đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.